hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này.
Trên cơ sở đó đề xuất các phương án, biện pháp phòng chống dịch kịp thời, phù hợp, hiệu quả với diễn biến tình hình dịch.
Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ, cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 4 bị cáo gồm Lê Văn Thành, Nguyễn Duy Tân.
Đều trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, Hà Hoàng Minh chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu và Nguyễn Tịnh chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ cùng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, vào khuya ngày 25 tháng 4, tại một quán nhậu trên đường.
Lê Thanh Nghị thuộc phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu vì không mượn được sạc dự phòng.
Nên bốn bị cáo đã dùng hung khí nguy hiểm đánh vào đầu và các vị trí khác nhau trên cơ thể của các anh Lê Thanh Hải, Nguyễn Quốc Trường và Hoàng Phi Hùng.
Hậu quả làm ba nạn nhân thương tích 26.
Tòa án nhân dân tp tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thành 9 năm tù, Hà Hoàng Minh 4 năm tù, Nguyễn Tịnh và Nguyễn Duy Tân đều 7 năm tù cùng về tội giết người.
Riêng với bị cáo Nguyễn Duy Tân cộng thêm 9 tháng của tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong vụ án khác, tổng hình phạt mà Tân phải chấp hành án là 7 năm 9 tháng tù.
Do nghiện game đổi thưởng nên Nguyễn Xuân Thắng ở Thanh Hóa đã đến cửa hàng vàng vờ hỏi mua vàng rồi cướp luôn vàng mang bán lấy tiền chơi game.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thắng, sinh năm 2000.
Ở thị trấn Nông Trường Thống Nhất, huyện Yên Định về hành.
Trước đó, Công an huyện Yên Định nhận được tin báo tại cửa hàng vàng Kim Trang ở phố Kiểu, xã Yên Trường, huyện Yên Định.
Có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật một nhẫn vàng năm chỉ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng là Nguyễn Xuân Thắng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Xuân Thắng khai nhận do nghiện game đổi thưởng nên đã giả vờ đi mua vàng.
Sau đó lợi dụng sơ hở của người bán đã cướp giật một nhẫn vàng đem đi bán lấy tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Công an quận 5 cho biết hiện đang phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm điều tra làm rõ vụ sập nhà ở khu vực khiến cho hai người bị thương.
Và thông tin ban đầu, chiều ngày 29 tháng 11, người dân sinh sống ở đường Võ Văn Kiệt.
Phường 6, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Căn nhà ở đường này bất ngờ đổ sập nên hô hoán.
Khi xảy ra sự cố, trong nhà có 5 người.
Tuy nhiên, hai người phát hiện kịp thời nên đã thoát ra ngoài được.
Còn một số người bên trong bị mắc kẹt không thoát ra được.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng chức năng đã đưa ba người bị mắc kẹt ra ngoài chuyển cấp cứu ở bệnh viện.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định do căn nhà kế bên đang thi công sửa chữa.
Làm sập một phần phía trước căn nhà dẫn tới vụ việc trên.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.